Trong hai ngày mùng 8 và mùng 9 tháng 9 tại Tuyên Quang, mưa cục bộ, có nơi mưa rất to, lượng mưa đo được tại các xã thuộc huyện Na Hàng như Khâu Tinh là 162 mm, Hồng Thái là 95 mm, Sinh Long 116 mm.
Mưa lớn gây lũ, đồng thời gây thiệt hại, ảnh hưởng không nhỏ đến sản xuất nông nghiệp và đời sống của bà con nơi đây.
Tại thôn Bản Thác, huyện Na Hàng có 4 nhà dân bị sập đổ, 3 nhà ở và trụ sở Ủy ban nhân dân xã Khâu Tinh bị sạt ta luy dương.
Một nhà ở thôn Lũng Vài, xã Côn Lôn có nguy cơ bị đổ.
Hai hộ kinh doanh bị lũ cuốn trôi hàng hóa tại thôn Bản Thác, xã Yên Hoa.
Mưa lớn đã làm gãy đổ ngập úng hơn 21 hectare lúa, cây ăn quả và hoa màu tại các xã Khâu Tinh, Sơn Phú, Đà Vị và Côn Lôn thuộc huyện Na Hàng.
Ngoài ra mưa lớn cũng đã làm sạt lở hơn 2.000 mét khối đất đá, gây ách tắc đường giao thông tại các xã Thượng Giáp và Hồng Thái.
Quốc lộ 280, đoạn qua thôn Bản Cuôn, xã Yên Hoa và xã Côn Lôn.
Ngay sau khi thiên tai xảy ra, Ủy ban nhân dân huyện Na Hàng đã chỉ đạo các cơ quan chuyên môn, cơ quan phụ trách xã xuống cơ sở nắm tình hình.
Và phối hợp với Ủy ban nhân dân các xã hướng dẫn nhân dân, huy động lực lượng phương tiện tại chỗ, hỗ trợ nhân dân khắc phục hậu quả, sớm ổn định đời sống và sản xuất của nhân dân.